Lâm Đồng dừng hoạt động các chốt kiểm soát liên tỉnh phòng dịch covid mười chín.
Chiều ngày 26 tháng 12, ông Đặng Chí Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã ký văn bản thống nhất.
Dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch liên tỉnh phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn kể từ 6 giờ ngày 27 tháng mười hai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chủ trì, phối hợp với công an tỉnh.
Thu hồi, cất giữ, bảo quản các tài sản thuộc các chốt kiểm soát trên địa bàn quản lý, sẵn sàng sử dụng khi cần thiết.
Hoàn trả lại nguyên trạng vị trí đóng chốt và thanh toán các chi phí phát sinh cho các hộ dân hoặc cơ sở mượn lập chốt nếu có.
Tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu các sở, ban ngành, cơ quan, đơn vị, đoàn thể, địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Để mọi người dân tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, nhất là khi đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Y tế địa phương phải kịp thời hỗ trợ các trường hợp nghi mắc covid.
Mỗi người dân, gia đình, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tự xét nghiệm theo dõi sức khỏe theo hướng dẫn của ngành y tế.
Khi có trường hợp tự xét nghiệm dương tính hoặc có các biểu hiện nghi mắc covid mười chín thì báo cho y tế địa phương để kịp thời hỗ trợ.
Cách ly điều trị theo quy định.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không được tiếp cận với dịch vụ y tế.
Không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng yêu cầu các địa phương không được áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trái với các quy định hiện hành của Chính phủ, Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tính đến ngày 25 tháng 12, tỷ lệ dân số trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng tiêm đủ hai liều vaccine phòng COVID-19 đạt 75,9.
Trong đó, dân số trên mười tám tuổi đạt tỷ lệ chín mươi sáu.
Trong khi đó, tính đến sáng ngày 26 tháng 12.
Toàn tỉnh Lâm Đồng ghi nhận 8.438 ca COVID-19, trong đó có 5.330 ca đã điều trị khỏi.
Sáu bệnh nhân tử vong, 11 bệnh nhân về từ địa phương khác.
Sáng ngày 27 tháng 12, gần 1,25 triệu ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi.
Thế giới vượt 280 triệu người là F.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.651.673 ca mắc covid mười chín.
Đứng thứ 31 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 144 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 16.749 ca nhiễm.
Ở đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 646 033 ca.
Trong đó có 1 245 423 ca bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 5.057 ca, Bình Dương 290.163 ca, Đồng Nai 96.827 ca.
Tây Ninh 70 594 ca, Long An 40.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 248.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là bảy năm trăm.
Tám mươi hai ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ năm
382 ca, thở oxy dòng cao HFNC một
178 ca, thở máy không xâm lấn 141 ca, thở máy xâm lấn 862 ca, ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 235 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 31.214 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Số ca tử vong xếp thứ 27 trên
hai trăm hai mươi bốn quốc gia và vùng lãnh thổ
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 trên 49, xếp thứ 4 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Tình hình xét nghiệm, số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện được 29 790.

Tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm phòng là 145 595 435 liều.
Trong đó tiêm mũi một là 77.074.000.
Tiêm mũi hai là 65 951 68 liều.
Tiêm mũi ba, tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại.
và mũi ba của vaccine áp đặt là hai năm mươi sáu

Số ca COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh giảm mạnh, thấp nhất trong khoảng 5 tháng qua.
Ngày 26 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh có 544 ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Đây là số lượng F thấp nhất tại thành phố này trong khoảng hơn 5 tháng qua.
Theo số liệu từ Bộ Y tế, thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 500.679 ca mắc COVID-19.
Như vậy, kể từ đầu đợt bùng phát dịch lần thứ tư đến nay.

Nhận số ca mắc COVID-19 cao nhất và mức độ lây nhiễm nghiêm trọng nhất cả nước.
Thành phố đang quyết liệt triển khai chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao từ đầu tháng mười hai.
Đã tác động khả quan đến tình hình điều trị tại tp hcm.
Hiện số ca nhiễm mới, các bệnh nặng và tử vong tại tp hcm đều có chiều hướng giảm.
Ngành y tế thành phố xác định nhóm nguy cơ cao người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Chưa tiêm vaccine là một trong nguyên nhân lớn nhất khiến tỷ lệ f tử vong cao.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết tất cả những trường hợp F thuộc nhóm nguy cơ.
Phải được uống gói thuốc C ngay trước khi đi cách ly và không cần phải có triệu chứng.
Đối với F0 không thuộc nhóm nguy cơ, tiến hành cấp phát thuốc Molnupiravir khi có triệu chứng nhẹ.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế tp hcm.
Sau thông tin báo chí phản ánh về tình trạng giao bán thuốc điều trị COVID-19 tại địa phương này.
Ngày 7 tháng 12, Cục Quản lý Dược có công văn gửi Sở Y tế tp hcm.
Về việc tăng cường kiểm tra, xác minh việc mua bán thuốc điều trị COVID-19 đang thử nghiệm lâm sàng.
Thuốc chưa được cấp phép lưu hành trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Theo văn bản này, một báo điện tử có bài viết với nhan đề.
Giá bán thuốc chữa COVID-19 tràn lan ở Sài Gòn.
Phản ánh việc lợi dụng tâm lý lo lắng và nhu cầu dự trữ thuốc điều trị covid.
Và tình trạng thiếu hụt túi thuốc C, gói thuốc được cấp cho bệnh nhân covid mười chín.
Có chứa thuốc Molnupiravir.
Một số đối tượng trên địa bàn đã giao bán trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Các loại thuốc điều trị COVID-19 có dược chất Molnupiravir.
Hoặc thuốc nước ngoài có chứa dược chất Molnupiravir, Favipiravir.
Chưa được cấp phép lưu hành tại Việt Nam.
Theo Cục Quản lý Dược, việc mua bán, sử dụng các loại thuốc không được phép lưu hành.
Trên thị trường là vi phạm nghiêm trọng quy định của luật dược.
Và tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch và nguy cơ thuốc giả, thuốc nhập lậu.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược năm 2016.
Và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trong thử nghiệm.
Lưu hành thuốc điều trị covid mười chín.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế tp hcm chỉ đạo thanh tra Sở Y tế.
Phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn khẩn trương kiểm tra việc phân phối.
Cấp phát sử dụng thuốc điều trị Molnupiravir đang được thử nghiệm lâm sàng.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố, xử lý theo thẩm quyền.
Hoặc kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tránh thất thoát, thẩm lậu thuốc ra ngoài thị trường.
Trường hợp phát hiện có dấu hiệu hình sự.
Chuyển ngay hồ sơ cho cơ quan có thẩm quyền để xử lý theo quy định.
Đồng thời, tham mưu cấp có thẩm quyền phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố.
Như Ban chỉ đạo 389 thành phố, Công an thành phố và các cơ quan chức năng khác kiểm tra.
Xác minh việc đăng tải các thông tin liên quan đến mua, bán điều trị thuốc covid mười chín.
Đang thử nghiệm lâm sàng và thuốc không có nguồn gốc, xuất xứ thông qua mạng xã hội.
Và các nền tảng trực tuyến khác, xử lý nghiêm để răn đe các trường hợp vi phạm.